Thưa quý vị, ngày hôm nay có thêm 12 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó thì có 11 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và một bệnh nhân nhi chính là bệnh nhân thứ 73.
Điều trị tại khoa truyền nhiễm Trung tâm Y tế huyện Thanh Miện, Hải Dương.
Như vậy là Việt Nam đã có 75 trường hợp mắc COVID-19 được điều trị khỏi.
Và thưa quý vị, trước tình hình diễn biến vẫn còn rất khó lường của dịch bệnh COVID-19.
Ngày hôm nay thì Công an tỉnh An Giang đã ban hành kế hoạch tăng cường 92 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các đơn vị công an cấp tỉnh cho công an 22 xã thị trấn thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian bắt đầu từ ngày 3 tháng 4 đến khi có quyết định kết thúc của Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ được tăng cường là hỗ trợ thực hiện rà soát từng nhà, từng hộ dân.
Quản lý từng tổ dân khu phố, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Những người trong diện cách ly, qua đó nắm hộ, nắm người và rà soát phân loại người sau cách ly.
Người tiếp xúc người bệnh hoặc người nghi bệnh, phối hợp với lực lượng quân sự.
Biên phòng tuần tra kiểm soát tuyến biên giới, việc xuất nhập cảnh qua lại biên giới của công dân Việt Nam.
Và người nước ngoài, tuyên truyền người dân dừng các hoạt động theo khuyến cáo của chính phủ.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh, tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại các khu cách ly tập trung.
Và tiến hành giả soát xử lý nghiêm các trường hợp đưa tin sai về dịch bệnh.
Tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp.
Buôn lậu, sản xuất hàng giả liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Các chuyên gia từ Viện Kinh tế và Tài chính NLD đã tiến hành những tính toán sử dụng dữ liệu.
Từ Cục Bảo vệ Dân sự Italia về tỷ lệ tên lây nhiễm và đã kết luận rằng dịch COVID-19.
Về cơ bản có thể sẽ bị loại bỏ khỏi Italia trong khoảng thời gian từ ngày 5 tháng 5 đến ngày 16 tháng 5.
Phát biểu với báo giới, Chủ tịch Hội đồng Y tế cấp cao Italia Franco Locatelli nhận định.
Chúng tôi đang đi đúng hướng và ít nhất thì chúng tôi sẽ không thay đổi chiến lược.
Quay trở lại bình thường là một quá trình dần dần. Mục tiêu bây giờ là ngăn chặn dịch bệnh và ngăn.
Ngừa việc phát sinh thêm bất kỳ đợt bùng phát nào, cũng như khôi phục nhiều nhất có thể cuộc sống bình thường.
Bằng cách phân tích dữ liệu của Cục Bảo vệ Dân sự, đội ngũ của EIEF cũng dự tính thời gian từng khu vực.
Italia sẽ không có ca mắc COVID-19 mới. Trong đó, dịch COVID-19 kết thúc sớm nhất là ở Trentino.
Alto Adige vào ngày 6 tháng 4 và lâu nhất là ở Tuscany vào ngày 5 tháng 5. Khu vực Lombardy.
Nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi dịch COVID-19, được dự đoán sẽ không có ca nhiễm mới từ ngày 20.
Tháng 4. Tại Lombardy và đặc biệt tại những khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi dịch COVID-19.
Như Lodi và Bergamo, số ca lây nhiễm COVID-19 cần đến xe cấp cứu địa phương đã giảm đáng kể.
Từ ngày 30 tháng 3, Italia tiếp tục mở rộng lệnh phong tỏa cho đến ít nhất là giữa tháng.
4, trong khi Thủ tướng Giuseppe Conte tuyên bố rằng việc nới lỏng các biện pháp phong tỏa.
Sẽ được thực hiện dần dần nhằm ngăn chặn các ca nhiễm gia tăng trở lại.